Thành. Ngoài ra, lực lượng công an đã niêm phong một số lượng lớn hương thành phẩm nhưng chưa đóng thùng để tiếp tục điều tra. Qua làm việc bước đầu, Phát khai nhận ngoài địa điểm sản xuất hương giả trên thì Phát đã thuê một số địa điểm khác trên địa bàn huyện Tam Bình và thị xã Bình Minh để gia công hương.
Tổng giá trị hương thành phẩm đã đóng thùng bị lực lượng công an tạm giữ là khoảng 590 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, với sự quan tâm lớn về việc làm giàu nhanh chóng của các nhà đầu tư.
Thì nhiều hình thức lừa đảo mới dựa hơi thị trường chứng khoán trong nước đã xuất hiện.
Mạo danh công ty chứng khoán, lập ứng dụng giao dịch ảo hay kinh doanh đa cấp huy động mua cổ phần, cổ phiếu.
Là những thủ đoạn được nhiều kẻ gian sử dụng để giăng bẫy các nhà đầu tư.
Và để làm rõ các chiêu thức từ những mô hình đầu tư lừa đảo này thì mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Anh Quốc Anh là một nhà đầu tư mới tham gia vào thị trường, do chưa có nhiều kiến thức nền tảng.
Đồng thời bị hấp dẫn bởi lãi suất và lợi ích.
Khi được mời chào, anh đã đầu tư 20 triệu vào sàn chứng khoán quốc tế có tên StockX.
Sau nhiều tháng không rút được tiền, anh lại vừa mất thêm 10 triệu vì chiêu trò lừa đảo của ứng dụng này.
Bạn được một nhân viên của StockX giới thiệu sử dụng ứng dụng qua Zalo. Khi đó thì nhân viên này mời chào mình với rất nhiều ưu đãi hấp dẫn.
Mình cũng nghe theo và sau một thời gian đầu tư thì mình thấy lãi suất của mình đã lên được khoảng 200%. Nhưng mà sau đó thì mình không rút được tiền và mình đã liên hệ với phía bên nhân viên của StockX để hỏi thì họ có trả lời mình là mình cần phải nạp 20% tiền phí. Mình cũng thử nạp theo và vẫn không rút.
Hiện nay có rất nhiều loại mô hình lừa đảo kinh doanh đa cấp gắn mác sàn đầu tư quốc tế sinh lợi nhuận cao.
Khiến người dân rơi vào cảnh tiền mất tật mang.
Gần đây, Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an vừa phát thông tin.
Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an đã đưa ra cảnh báo lừa đảo của mô hình kinh doanh đa cấp.
Skyway được giới thiệu là một tập đoàn thực hiện các dự án công nghệ vận tải trên không thành lập ở Belarus.
Hoạt động theo hình thức huy động vốn từ các tổ chức cá nhân thông qua hình thức mua các gói cổ phần.
Thủ đoạn hoạt động của Skyway là chào bán số lượng cổ phiếu theo 15 giai đoạn để huy động vốn thực hiện các dự án của mình.
Tùy thuộc vào cấp bậc tương ứng với số cổ phần sở hữu.
Nhà đầu tư sẽ nhận được mức hoa hồng khi giới thiệu người tham gia cấp dưới.
Cấp bậc càng cao thì tỷ lệ hoa hồng khi được giới thiệu càng lớn. Như là Bộ Công an vừa mới cảnh báo một số cái công ty đầu tư tài chính là lợi nhuận có thể đến từ 150 cho đến 200% một năm. Thì phần lớn đấy là các công ty tài chính đó thì họ đều là thành.
Một phần nhỏ cái số tiền mà mình đã đóng góp vào cái công ty của đó, và cũng nghĩ rằng là họ đã lấy ra một phần chính cái tiền đầu tư của mình lại trả lại cho mình.
Giống như là túi bên trái của mình bỏ túi phải mà đang nghĩ rằng là lời nhưng mà sau toàn bộ cái gốc là mất.
Đối với những cái dự án mang tính chất nhiều rủi ro và bên cạnh đó những cái công ty này chưa có cái hiện diện pháp nhân tại Việt Nam.
Thì người dân khi mà tham gia vào những cái dự án này thì có rất nhiều các cái rủi ro.
Và cái rủi ro đầu tiên chúng ta thấy là cái khả năng mà vớt vốn đầu tư là rất lớn.
Thì vì vậy mà người dân cảnh giác không nên.
Tham gia và đặc biệt là những cái hành vi mà kinh doanh đa cấp hoặc là phát hành cổ phiếu thì phải được cái sự chấp thuận.
Và có giấy phép của các cơ quan chức năng của Việt Nam.
Hoạt động lừa đảo qua đầu tư tài chính trong thời gian qua diễn biến ngày càng phức tạp.
Người dân thường tin vào những lời quảng cáo về lãi suất khủng có thể lên tới 200% trong một năm.
Việc lừa đảo không những chỉ dừng ở việc đầu tư chứng khoán, mua cổ phần, cổ phiếu.
Mà còn huy động cả vàng, đất đai.
Theo cơ quan chức năng, các chuyên gia, người dân không nên tham gia các sản giao dịch đầu tư tài chính.
Theo phương thức đa cấp hay những trang mạng sản đầu tư quốc tế bị cảnh cáo về những tiêu cực.
Và mức độ rủi ro đầu tư không an toàn để tránh tiền mất tật mang.
Phương. Cụ thể, hỗ trợ Tết Nguyên đán 13.959 tấn gạo, hỗ trợ giáp hạt đầu năm 9.892 tấn gạo, hỗ trợ mưa lũ 3.738 tấn gạo, hỗ trợ cứu đói mất mùa 432 tấn gạo, hỗ trợ dự án trồng rừng 6.279 tấn gạo, hỗ trợ dịch bệnh COVID-19 1.869 tấn gạo và xuất viện trợ cho Philippines 200 tấn gạo để khắc phục hậu quả mưa bão. Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, 10 tháng năm 2022, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu nông lâm thủy sản.
Đạt khoảng 82,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 10,2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong số đó, xuất khẩu đạt trên 44,9 tỷ usd, tăng 14.
Nhập khẩu khoảng 37,2 tỷ usd, tăng 5,8.
Như vậy, giá trị xuất siêu nông lâm thủy sản đạt 7,7 tỷ đô la Mỹ, tăng.
83,7%. Tính chung 10 tháng, xuất khẩu nhóm nông sản chính trên 18,8 tỷ usd.
Lâm sản chính khoảng 14,4 tỷ usd, tăng 10,7.
Thủy sản đạt 9,4 tỷ usd, tăng 32.
Chăn nuôi 326,9 triệu usd, giảm 8,7.
Đầu vào sản xuất gần 2 tỷ usd, tăng 45.
Thưa quý vị, khách quốc tế đến Việt Nam tháng 10 năm 2022.
Đã đạt 484,4 nghìn lượt người.
Tăng 12,1% so với tháng trước và gấp 45,9 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo Tổng cục Thống kê, nguyên nhân khách du lịch tăng là do Việt Nam đã mở cửa du lịch.
Các đường bay quốc tế được khôi phục trở lại.
Tính chung 10 tháng năm 2022, khách quốc tế nước ta đạt hơn 2,35 triệu lượt người.
Gấp 18,8 lần so với cùng kỳ năm ngoái, nhưng vẫn giảm 83,7% so với cùng kỳ năm 2019.
khi chưa xảy ra dịch covid mười chín
Trong khi đó, lượng khách đến từ châu Á đạt hơn 1,65 triệu lượt người.
Từ châu Âu là 323,6 nghìn lượt người, châu Mỹ đạt 260,8 nghìn lượt người.
Châu Úc đạt 106,3 nghìn lượt người và châu Phi là đạt 7,9 nghìn lượt người.
Bên cạnh đó thì tính chung trong tháng 10 năm 2022, vận chuyển hành khách đã tăng 44.
Luân chuyển tăng 68,8% so với cùng kỳ năm trước và vận chuyển hàng hóa là tăng 23,7% và luân chuyển là tăng 32.
Trong bối cảnh khách quốc tế đến Nha Trang, Khánh Hòa vẫn còn thấp do nhiều thị trường truyền thống.
Như là Trung Quốc hay là Nga chưa thể khôi phục trở lại đường bay.
Ngành du lịch Khánh Hòa đã nỗ lực đẩy mạnh xúc tiến quảng bá.
Thu hút thị trường mới đến từ các nước trong khu vực Trung Á.
Sự xuất hiện của dòng khách này là tín hiệu tích cực.
Góp phần đa dạng hóa khách quốc tế đến với tỉnh Khánh Hòa.
Trong tuần qua, chuyến bay thẳng đầu tiên từ thành phố Almaty.
Trung tâm kinh tế lớn nhất Kazakhstan đã chính thức hạ cánh tại sân bay quốc tế Cam Ranh.
Mang theo 376 du khách quốc tế đến tham quan nghỉ dưỡng tại Nha Trang, Khánh Hòa.
Sự kiện đem lại nhiều tín hiệu tích cực cho du lịch.
Khi thị trường Trung Á được đánh giá là thị trường khách quốc tế rất tiềm năng.
Khi người dân tại đây có mức thu nhập tương đối cao.
Đất nước chúng tôi bây giờ rất lạnh, còn khí hậu ở đây thì rất tuyệt vời, ấm áp.
Nắng đẹp, chúng tôi rất thích.
Tôi đã tìm hiểu kỹ các dịch vụ du lịch tại đây rồi. Hy vọng sẽ có một kỳ nghỉ thật tuyệt vời.
Trước đây, nguồn khách Trung Á đến Khánh Hòa không nhiều do chưa có các đường bay thẳng.
Bởi vậy, hiện nay nhiều doanh nghiệp đã chủ động kết nối thêm các đường bay quốc tế để khai thác thị trường này.
Mỗi tuần, Nha Trang, Khánh Hòa sẽ đón khoảng 800 khách đến từ thị trường Trung Á.
Với lợi thế về thiên nhiên, các sản phẩm dịch vụ du lịch đặc sắc.
Du lịch Nha Trang, Khánh Hòa hiện nay có thể đáp ứng tốt yêu cầu của dòng khách này.
Thứ nhất thì mình cũng cuốn hút vào nghỉ biển, nghỉ biển và nghỉ dưỡng.
Còn khi mà đến Việt Nam rồi thì cũng có những cái dòng mà mình hiện tại đang có ở Tranh Khánh Hòa.
Thì mình có những cái gì nền tảng đang có thì mình sẽ phát triển lên hết.
Nó sự như thế.
Ví dụ như là các sản phẩm như đảo Bắc, đảo Nha Phu, công viên vui chơi giải trí thì có công viên Vinpearl.
Còn các những về quảng bá về ẩm thực Việt Nam cho họ cũng biết.
Về những cái giá trị ẩm thực của Việt Nam.
Không phải là chỉ có dòng khách Trung Á mà tất cả các dòng khách quốc tế.
Thì Khánh Hòa đã chuẩn bị các doanh nghiệp đều bổ sung các cái dịch vụ cũng như là sửa sang cơ sở vật chất.
Để đảm bảo chất lượng phục vụ cho khách.
Trong đó là có cái đào tạo về nguồn nhân lực.
Và hiện nay thì sở cũng đang tổ chức các lớp bổ sung ngoại ngữ, bồi dưỡng cho các doanh nghiệp đang được tổ chức.
Và các doanh nghiệp thì có những cái sản phẩm mới.
Để mà đáp ứng cái nhu cầu của khách du lịch trong thời gian tới.
Tính từ đầu năm đến nay, ngành du lịch Khánh Hòa đã đón hàng trăm chuyến bay quốc tế với gần 200.000 lượt khách.
Chỉ tính riêng trong tháng 10 đã có 39.000 lượt khách quốc tế đến với Khánh Hòa, cao gấp 90 lần so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, hiện nay, Nha Trang, Khánh Hòa chưa phải là thị trường truyền thống hấp dẫn đối với phần lớn khách du lịch ở khu vực Trung Á.
Điều này đòi hỏi ngành du lịch cần có những chiến lược truyền thông, kích cầu du lịch để thu hút hiệu quả dòng khách này.
Và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.